Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình cho biết đơn vị vừa đấu tranh thành công chuyên án về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng và thu 1.784 viên ma túy tổng hợp, một túi heroin, một súng ngắn, một xe ô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Vào ngày 25 tháng 7, lực lượng công an phát hiện xe ô tô do Đoàn Xuân Phương trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe kiểm tra.
Phát hiện trong xe và trên người đối tượng có 50 viên nén hình tròn, đối tượng khai nhận là ma túy dạng hồng phiến.
Mở rộng điều tra, công an tỉnh Quảng Bình khám xét khẩn cấp nơi ở của Bùi Ngọc Bảo Trung.
còn gọi là Trung Cối, trú tại xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới.
Thu giữ một khẩu súng ngắn, 1.734 viên nén hình tròn, một túi ni lông chứa các cục màu trắng.
Đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến và heroin.
Số ma túy này đã được Trung dùng để sử dụng và bán lại cho các đối tượng nghiện.